Cũng tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay, công an huyện đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố.
Lấy lời khai với Quách Hào Quang, 40 tuổi, để điều tra vụ án mạng khiến hai người tử vong.
Trước đó vào lúc 20 h 52 phút ngày 9 tháng 10, Quang đến căn nhà ở xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Rồi xảy ra mâu thuẫn xô xát với đôi vợ chồng đang ở bên trong nhà.
Người đàn ông trong nhà dùng sức đẩy Quang ra ngoài nhưng không được.
Trong lúc ẩu đả, Quang dùng hung khí tấn công khiến hai vợ chồng trọng thương tử vong sau đó.
Lúc này nhiều người dân xung quanh nghe tiếng động đã chạy đến tìm cách khống chế, nhốt Quang bên trong nhà và báo công an.
Nhận tin báo, công an xã Xuân Thế Đông sau đó có mặt, khống chế hung thủ đưa về trụ sở làm việc.
Bước đầu nguyên nhân vụ việc được xác định là do mâu thuẫn từ trước.